Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh, trong 6 tháng đầu năm 2019, giá trị sản xuất nông nghiệp trên địa bàn thành phố ước tính đạt 9.930 tỷ đồng, có nghĩa là tăng 5,96% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 6 tháng đầu năm, mặc dù tình hình thời tiết không thực sự thuận lợi, nắng nóng kéo dài, ít mưa, nhiều loại dịch bệnh xuất hiện, đáng kể nhất là bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Song nhờ đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp, tập trung phát triển sản xuất giống cây con chất lượng cao, ứng dụng công nghệ cao góp phần nâng cao giá trị gia tăng, năng suất chất lượng sản phẩm nông nghiệp của thành phố.
Trong đó trồng trọt đạt 2.266 tỷ đồng, chăn nuôi đạt 3.893 tỷ đồng, thủy sản đạt 2.973 tỷ đồng, dịch vụ nông nghiệp đạt 720 tỷ đồng.
Thành phố thực hiện hỗ trợ lãi suất đối với các khoản vay đầu tư sản xuất nông nghiệp trong 6 tháng qua, tổng vốn đầu tư đạt trên 364 tỷ đồng, tăng 117% so với cùng kỳ.